người dân cả nước sẽ tận dụng hiệu quả hơn nữa nguồn năng lượng bất tận từ mặt trời
góp phần hạn chế sử dụng năng lượng hóa thạch và chung tay bảo vệ môi trường